Thực hiện theo kế hoạch của Bộ Công an, vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong 4 tháng vừa qua, tình hình tội phạm về trật tự xã hội trên địa bàn thành phố Hà Nội có chiều hướng giảm rõ rệt, đặc biệt một số loại tội phạm như cướp tài sản, cướp giật và trộm cắp tài sản.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán, thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an thành phố Hà Nội sẽ tăng cường giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần thực hiện mục tiêu kéo giảm tội phạm, đặc biệt là phạm pháp hình sự.
Chủ động nắm rõ thủ đoạn, phương thức hoạt động của các đối tượng phạm tội, tập trung đấu tranh với các hành vi buôn lậu, buôn bán hàng giả, hàng nhái trên thị trường, đảm bảo chất lượng hàng hóa cung ứng trên thị trường trong dịp Tết.
Đồng thời đảm bảo an toàn giao thông, trật tự đô thị và xử lý các hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển pháo trái phép trên địa bàn, đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, từ thực tế nhiều năm trước đây cho thấy các loại tội phạm thường lợi dụng sự tất bật trong dịp cuối năm dẫn đến sơ hở của người dân để gia tăng hoạt động phạm tội, nhất là loại tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã điều.
Tra và liên tiếp bắt giữ một số đối tượng gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Đây là đối tượng Nguyễn Thái Ngọc Tuấn, sinh năm 1993, quê ở Nghi Lộc, Nghệ An.
Trong vòng chưa đầy 2 tháng, đối tượng này đã gây ra 5 vụ cướp giật tài sản của người đi đường trên địa bàn hai quận Bắc và Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm 5 điện thoại di động và một xe máy.
Trong quá trình đợt dịch vừa rồi thì em cũng bị thất nghiệp.
Trong quá trình em từ trong quê ra.
Tìm những người phụ nữ thì sơ hở, như kiểu là hở túi xách và điện thoại.
Em thường đi vào buổi chiều tối.
Thì đấy, thì những người phụ nữ thì em thường đi những cung đường rộng và vắng.
Thì những người đấy thì em có giật, có để xem người ta có sơ hở không.
Thì nếu mà người ta có sơ hở thì em giật của người ta.
Hàng chục chiếc điện thoại di động, iPad, máy tính xách tay và đồng hồ các loại.
Có giá trị ước tính khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Đây là tăng vật của một vụ cướp ở siêu thị điện máy trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm vào cuối tháng 10 vừa qua.
Sau 5 ngày tích cực điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Minh Chức.
Sinh năm 1997, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định và trả lại toàn bộ số tài sản cho người bị hại.
Tôi thấy khá là vui bởi vì đây là một số lượng tài sản rất là lớn và phải nói là gây thiệt hại lớn cho công ty.
Thì ngay lập tức thì bên công an đã phá được vụ án và thu hồi được gần như là đầy đủ toàn bộ tang vật và số tiền bị mất mát.
Qua cái sự việc này thì tôi gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc tới lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm cũng như là lực lượng công an thành phố Hà Nội nói chung.
Với cái vụ án được triệt phá này thì các anh đã giúp cho nhân dân có thêm niềm tin vào lực lượng công an rất là nhiều.
Theo cơ quan công an, cuối năm là thời cơ của các băng.
Nhóm tội phạm sẽ gia tăng hoạt động, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản với những thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh.
Chúng thường chọn thời điểm vào ban đêm, đường vắng để thực hiện hành vi phạm tội.
Nhận định trước tình hình, cơ quan công an cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án đấu tranh trấn áp.
Công an khuyến cáo người dân là lên tự, thứ nhất là tự bảo quản, tự trông coi các cái tài sản của mình.
Khi mà đi trên đường để tránh được cướp giật thì mọi người lên đi vào thời gian có nhiều người qua lại.
Những địa điểm sáng đèn chẳng hạn, hoặc là nhiều cái loại, hoặc đi cùng với, hẹn với nhau đi cùng với nhiều người khác cùng đi.
Còn các tài sản của mình thì cửa giả thì lên để ý và gia cố lại.
Các cái khu trọ thì cũng lên phải có người trông giữ và làm sao để đối tượng từ bên ngoài không thể mở được.
Từ kết quả đã đạt được trong thời gian qua sẽ là động lực để cán bộ chiến sĩ tiếp tục thực hiện thành công.
Hiệu quả kế hoạch đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Do cờ bạc nợ nần nên đối tượng đã lập tài khoản Facebook.
Sau đó tìm kiếm các hội nhóm bán hàng trên mạng xã hội rồi liên hệ đặt hàng.
Công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Trương Thị Hiền.
Ở huyện Hoàng Hóa để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Để tạo lòng tin, Hiền tự xưng mình là chủ cơ sở bán hàng ăn.
Khi nhận hàng phải kiểm tra thử rồi mới thanh toán tiền vào tài khoản.
Tuy nhiên sau nhiều lần nhận hàng, Hiền vẫn không chuyển tiền vào tài khoản.
Mà tìm cách xóa hết dấu vết và chặn liên lạc với các bị hại.
Tính từ đầu tháng 12 đến khi bị bắt, Hiền đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo.
Các chủ cơ sở sản xuất buôn bán nem giò chả với tổng số tiền gần 100 triệu đồng.
Một xe ô tô khách vận chuyển lô hàng lậu có trị giá gần 1 tỷ đồng.
Vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế phát hiện.
Quá trình tuần tra kiểm soát tại đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hương Sơ, thành phố Huế, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô khách.
Mang biển kiểm soát Hà Nội có 50 thùng hàng bên trong chứa hơn 10 sản phẩm.
Là mỹ phẩm, giày dép, quần áo, máy tính xách tay, điện thoại di động.
Đồng hồ đeo tay có tổng giá trị khoảng 1 tỷ đồng.
Quá trình làm việc, lái xe Hoàng Mạnh Hà trú tại Hà Nội không xuất trình.
Được giấy chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên ở khoang xe.
Một vụ trồng cần sa trái phép với quy mô lớn vừa được công an huyện Crong Bông.
Tỉnh Đắk Lắk phát hiện trong dãy của người dân trên địa bàn xã Giang Ế, huyện Crong Bông.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan công an đã phát hiện tại khu dãy của nhà bà Nguyễn Thị Út Hạnh.
Ở thôn 2 xã Giang Lế đã trồng trái phép 135 cây cần sa ở bên trong và bên ngoài nhà lưới.
Có thắp sáng bằng bóng đèn để cây nhanh phát triển.
Trong số đó có những cây cao hơn 3 mét.
Kiểm tra trong khu chuồng trại chăn nuôi của gia đình bà Hạnh còn phát hiện 14,4 kg.
Hoa, thân, cành, cần sa khô.
Qua điều tra bước đầu, tất cả cần sa cả tươi và khô này đều do con trai của bà Hạnh là Phan Tuấn Anh trồng thu hái.
Tuấn Anh khai đã trồng và chăm sóc cần sa từ lâu và đến nay bị phát hiện xử lý.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh, tổ công tác thu giữ thêm hai gói cần sa khô có tổng trọng lượng là 9,5 kg.
Liên quan đến đường dây đánh bạc qua mạng hơn 1.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng vừa ra quyết định khởi tố đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn, từ Phi Hải cùng chú tỉnh Sóc Trăng.
Và Nguyễn Quốc Thái chú tại Bà Rịa Vũng Tàu cùng đồng bọn về hành vi tổ chức đánh bạc và gá bạc.
Đồng thời ra lệnh tạm giam 14 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú hai đối tượng để phục vụ công tác điều tra vụ án.
Qua tin báo của quần chúng, bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 5 tháng 12, lực lượng công an tiến hành khám xét tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc bằng hình thức sử dụng phương tiện kỹ thuật có kết nối internet.
Tiếp nhận thông tin và đặt cược số lô số đề.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM, điện thoại, máy tính bàn, laptop và nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn do công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá.
Với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia, số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản, vào ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ các đối tượng là Dương Chí Dũng trú tại thành phố Vũng Tàu.
Nguyễn Văn Chí chú tại tỉnh Đồng Nai.
Vào tối qua, Dũng và Trí đã rủ nhau đi cướp giật tài sản lấy tiền tiêu xài.
Khi phát hiện người phụ nữ đang dừng xe máy bên đường, trên tay cầm chiếc điện thoại.
Hai đối tượng đã áp sát giật tài sản rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nạn nhân, người dân đã hỗ trợ truy bắt, giao cho cơ quan công an xử lý.
Cơ quan công an cho biết vào năm hai nghìn.
Dương Trí Dũng từng bị Tòa án Nhân dân tp Vũng Tàu xử phạt 18 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, đối tượng nghiện ma túy và game online lại không có việc làm ổn định.
Lê Minh Dương trú tại thành phố Di An, tỉnh Bình Dương đã ra tay trộm cắp tài sản.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện.
Vào ngày hôm nay.
Dương đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để phục vụ điều tra.
Theo thông tin ban đầu vào ngày 20 tháng 11.
Lê Minh Dương đã đột nhập vào nhà của ông Phan Khắc Định.
Tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Lấy trộm một chiếc xe ô tô tải rồi điều khiển về thành phố Hồ Chí Minh.
Để bán với giá là 25 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Đã nhanh chóng có mặt ở hiện trường tiến hành điều tra truy bắt.
Qua trích xuất hệ thống camera.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được Lê Minh Dương.
Thu hồi chiếc xe tải và trả lại cho bị hại.
Thưa quý vị và các bạn.
Dùng tiền giả để mua những mặt hàng giá trị thấp.
Rồi nhận lại tiền thật là thủ đoạn.
Mà tội phạm mua bán tiêu thụ tiền giả đã sử dụng.
Và đối tượng mà các đối tượng này nhắm vào.
vẫn là nhân viên
Những người buôn bán nhỏ.
Người già ở các vùng quê, vùng nông thôn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên 113 online.
Tại tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Tránh rơi vào bẫy lừa đảo của các đối tượng phạm tội.
Hai đối tượng lạ mặt đến tạp hóa nhỏ.
Của vợ chồng bà Phạm Thị Tố Loan, 72 tuổi.
Và Ưng Văn Hiến, 75 tuổi.
Ở thôn 3, xã Đức Tân, huyện Mộ Đức, Quảng Ngãi mua đồ.
Đối tượng đưa tờ tiền mệnh giá
Để mua gói thuốc hay lon nước.
Sau khi nhận được tin báo của vợ chồng ông Hiến.
Công an xã Đức Tân và công an huyện Mộ Đức.
Khẩn trương điều tra xác minh.
Và làm rõ ba đối tượng thực hiện hành vi trên.
Là Lưu Gia Bảo sinh năm 2006.
Bùi Thương Tín sinh năm 2003.
Và Đỗ Tấn Lưu sinh năm 2002.
Đều cùng ở huyện Mộ Đức.
Trước đó, Lưu Gia Bảo đã mua 12 triệu đồng tiền giả.
Trên mạng xã hội.
Bảo đã liên hệ với Tín, Lưu.
Để cùng nhau tiêu thụ số tiền giả trên.
Với hình thức dùng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Vào các tiệm tạp hóa trên địa bàn huyện.
Mua thuốc lá, nước giải khát.
Để được thối lại tiền thừa bằng tiền thật.
Bảo có gọi cho tôi lên nhờ Bảo có tiền giả về rồi.
Và lên bảo đưa cho tôi 5 triệu tiền giả.
Và biểu tôi đổi ra là.
Một tờ là tôi được hưởng 100 ngàn.
Thủ đoạn của các đối tượng.
Thường thực hiện vào lúc dạng sáng, tối.
Những nơi vắng người qua lại.
Hay nơi không đủ ánh sáng.
Để quan sát kiểm tra tờ tiền.
Chúng thường nhắm vào những người buôn bán nhỏ.
Người già, người bán hàng đang bận rộn.
Mất cảnh giác các điểm bán tạp hóa.
Hàng rong nhỏ lẻ ven đường.
Thủ đoạn của nó là dùng cái tờ tiền giả.
Để đổi ra nhiều đồng tiền thật.
Cho nên là hiện nay.
Công an xã cũng đang tổ chức đẩy mạnh.
Tuyên truyền trên loa phát thanh.
Cũng như là thực hiện.
Và có phát loa di động.
Để cho bà con nhân dân.
Ở trong vùng được biết và đề cao cảnh giác.
Cơ quan công an huyện Mộ Đức.
Đề nghị người dân khi phát hiện tiền giả.
Hoặc đối tượng sử dụng tiền giả.
Thì nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an.
Nơi gần nhất để phối hợp xử lý.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Thùy Linh.
sinh năm 1989, trú tại thành phố Đồng Hới.
Về hành vi tham mô tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Liên kết với trường Đại học Sư phạm Đại học Huế.
Tổ chức bồi dưỡng chức danh.
Nghề nghiệp giáo viên mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Và liên kết với các trường đại học để đào tạo.
Đại học hệ vừa học vừa làm.
từ tháng một đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp.
Mời các học viên đến học tập tại trung tâm.
Và tiến hành thu học phí.
Rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh.
Quản lý và thực hiện các thủ tục chi trả.
Các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền.
Chỉ nộp một phần vào tài khoản.
Của trung tâm giáo dục thường xuyên.
Còn lại số tiền hơn 6,4 tỷ đồng.
Thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt.
Không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm.
Mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Công an huyện Văn Bàn phối hợp.
Cùng các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển.
Và mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh chuyên án.
Đến khoảng 8 giờ ngày 6 tháng 12.
Tại thôn Nậm Van, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Các lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Đối tượng Giàng A Quả sinh năm 1991.
Trú tại thôn Mà Sa Phìn, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Vật chứng thu giữ là hai bánh ma túy.
Cùng một số đồ vật và tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Giàng A Quả khai nhận.
Do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã nhận vận chuyển hai bánh heroin.
Để đi bán cho một đối tượng không rõ danh tính.
Nếu bán được sẽ nhận tiền công 10 triệu đồng.
Hiện công an huyện Văn Bàn đang lập hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bất ngờ đột kích vào một khách sạn trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt quả tang.
Một nhóm gồm 30 người đang có hành vi đánh bạc.
Cụ thể, tại một khách sạn trên đường Phạm Văn Đồng.
Các trinh sát đã bắt quả tang tại tầng hai mươi.
Của khách sạn có 30 người đang đánh bạc.
Dưới hình thức sóc bầu cua.
Do quá bất ngờ nên cả nhóm không kịp tẩu tán vật chứng.
Tổ công tác đã thu trên.
Chiếu bạc hơn 55 triệu đồng, gần 480 triệu đồng.
Trên người các con bạc cùng nhiều ô tô.
và xe máy và dụng cụ để thực hiện.
Việc đánh bầu cua, sóc đĩa.
Theo khai nhận của các đối tượng.
Đặng Công Hải, 33 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Đã nhờ Trần Nguyễn Trí Phú, 31 tuổi.
Thuê giúp khách sạn và trực tiếp.
Điện thoại lôi kéo rủ dê người chơi.
đến khách sạn để tham gia đánh bạc.
Hải và Trương Đăng Vũ, 38 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu.
Chuẩn bị các dụng cụ đánh bạc.
Đồng thời làm nhiệm vụ cảnh giới dẫn khách.
Riêng đối tượng Đặng Xuân Hiếu.
Là người được Hải tin tưởng giao nhiệm vụ.
Cầm cái trực tiếp dung hạt bầu cua.
Hiện 10 đối tượng đã bị tạm giữ hình sự.
Để phục vụ công tác điều tra.
Với hành vi đó là dùng dao tự chế.
Chém trọng thương một đồng chí cảnh sát.
Khu vực công an phường Thanh Sơn.
Thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Một nhóm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Tỉnh Ninh Thuận bắt khẩn cấp.
Sự việc xảy ra vào lúc 20 h ngày 12 tháng 12.
Khi Huỳnh Đủ sinh năm 1995.
Trương Văn Hưởng sinh năm 1992.
Tên gọi khác là Cato.
Và Phạm Thanh Linh sinh năm 2000.
Nhận được điện thoại của Ngô Văn Phát.
Là bạn quen biết báo tin.
Đang bị một nhóm đối tượng tấn công.
Thế vậy Đủ đã lấy hai cây đao tự chế.
Rồi cùng với Hưởng và Linh.
Đi tìm nhóm đe dọa Phát.
Để trả thù.
Tại công viên 16 tháng 4.
Ba đối tượng bị đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ.
Cảnh sát khu vực công an phường Thanh Sơn.
Cùng tổ bảo vệ dân phố đi tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện yêu cầu cả nhóm.
Bỏ hung khí.
Không những không chấp hành, Huỳnh Đủ còn dùng.
Dao tự chế chém nhiều nhát vào đồng chí Vũ.
Làm đồng chí bị thương nặng.
Ở bàn tay phải rồi tẩu thoát.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố.
Phan Rang Tháp Tràm đã triển khai.
Lực lượng truy bắt Huỳnh Đủ.
Và năm đối tượng có liên quan ngay trong đêm.
Để điều tra làm rõ.
Được biết thì đối tượng Huỳnh Đủ từng có một tiền án.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trương Văn Hưởng một tiền án.
về tội cố ý gây thương tích vào năm hai nghìn mười
Mười bảy. Hiện sức khỏe của đồng chí Thượng úy.
Ninh Quang Vũ đã dần ổn định.
Và vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.
Liên quan đến việc một băng nhóm.
Đã dùng hung khí đuổi chém một nhóm khác.
Ở trước công viên văn hóa An Hòa.
Thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vào tối ngày 5 tháng 12 vừa qua.
Là một thanh niên không có liên quan.
Đã bị đứt lìa một bàn tay.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam.
Đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Năm đối tượng bị bắt giữ là Lương Lâm Tuấn Kiệt.
Trú tại huyện An Biên.
Nguyễn Tấn Thành chú tại huyện Hòn Đất.
Nguyễn Hữu Hải, Nguyễn Thanh Điền.
Và Huỳnh Quốc Chiến.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Do trước đó Điền và Hải có mâu thuẫn.
Với Trần Thiện Chiến.
Nên khi thấy người này đang ngồi uống nước.
Với một nhóm bạn.
Cả bọn đã rủ nhau về nhà.
lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn.
Với Trần Thiện Chiến.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải đã bất ngờ.
Cầm dao xông đến chém liên tục.
Vào nhóm người của Trần Thiện Chiến đang ngồi uống nước.
Làm cho Chiến bị thương ở tay phải.
Còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém.
Gây thương tích nặng và đứt lìa.
Bàn tay trái. Gây án xong, cả.
Đã nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường.
Đem dao cất giấu rồi bỏ trốn.
Nhưng chưa đầy một ngày gây án.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lê Thị Thanh, 40 tuổi.
trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Long Khánh tiến hành khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an thành phố Long Khánh bắt quả tang.
Một đối tượng tàng trữ một gói ma túy.
Trước một nhà nghỉ phường Xuân An.
Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành khám.
Xét khẩn cấp nơi ở của Thanh.
Tại đây, lực lượng chức năng thu giữ 21 gói ma túy.
Có trọng lượng hơn 4,6 gram ma túy tổng hợp.
Thanh giấu kín trong đồ nội y.
Cụ thể là áo ngực.
Và qua đấu tranh, Thanh khai nhận.
Bản thân đã nghiện ma túy.
Nên đến thành phố Hồ Chí Minh mua 1 triệu đồng.
Về để sử dụng thì bị bắt.
Thanh là đối tượng có một tiền án.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Hoạt động của một số loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy.
Đang có xu hướng gia tăng.
Với những phương thức thủ đoạn tinh vi, tiềm ẩn.
nhiều nguy cơ phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Và trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã triển khai thực hiện nhiều kế hoạch.
Biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt.
Với tội phạm ma túy trên địa bàn.
Ngụy trang ma túy đá trong thùng hàng.
Chứa rau củ quả.
Sau đó thông qua dịch vụ chuyển phát luồng xanh.
Để đưa vào tỉnh Khánh Hòa tiêu thụ.
Ngụy trang ma túy tổng hợp.
Trong các loại bao bì bắt mắt.
Lấy nhãn hiệu nước hoa quả.
Để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đây là hai trong số nhiều vụ án.
Mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Được phép vận tải các hàng hóa nhu thiết yếu, yếu phẩm thiết yếu như là rau củ quả.
Đối tượng trà trộn ma túy cất giấu trong đó để thực hiện cái việc vận chuyển, tránh kiểm soát của các cái tổ chốt để cất giấu vận chuyển về địa bàn Khánh Hòa để thực hiện cái việc mua bán trái phép ma túy. Các cái đối tượng thực hiện.
đã đưa vào tỉnh khánh hòa
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã phát hiện 140 vụ.
Bắt 268 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ một lượng khá lớn ma túy các loại.
Tăng cả về số vụ.
Lẫn số tăng vật thu giữ được.
so với năm 2020.
Đáng chú ý, quá trình đấu tranh.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Năm khẩu súng cùng 23 viên đạn các loại.
Điều này cho thấy tội phạm ma túy.
Không chỉ tinh vi mà còn hết sức liều lĩnh.
Coi thường pháp luật.
Công tác trong thời gian tới.
Thì thực hiện cái như mọi năm, thực hiện cái công tác đấu tranh với tội phạm.
Công tác cuối năm.
Cái đợt cao điểm.
Để bảo vệ, tấn công tội phạm.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Đơn vị chủ động nắm bắt tình hình.
Các đối tượng trên địa bàn.
Có biểu hiện nổi về phạm tội.
Về ma túy.
Tập trung xây dựng các kế hoạch.
Ờ.
Bắt giữ các đối tượng.
Có hành vi vận chuyển mua bán trái phép ma túy.
Bên cạnh đó thì cũng phải rà soát.
Các cái hoạt động về kinh doanh.
Có điều kiện về đối với các cơ sở.
Karaoke, vũ trường, quán bar.
Để kịp thời xây dựng kế hoạch.
Để ngăn chặn xử lý.
Các đối tượng lợi dụng các hoạt động.
Kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời điểm cuối năm.
Hoạt động của tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy.
Thường có diễn biến phức tạp hơn.
Lực lượng công an Khánh Hòa.
Đang tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa tập trung đấu tranh với hoạt động.
Của các loại tội phạm.
Vừa đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao ý thức phòng ngừa.
và đấu tranh với tội phạm.
Đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền.
vừa bị công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Cái Bè bắt quả tang.
Tại hiện trường.
mười năm đối tượng bị tạm giữ
cùng với tăng vật là gần 150 triệu đồng.
Và một số vật dụng khác.
Qua điều tra ban đầu.
Các đối tượng khai nhận tự tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Mỗi trận trên 50 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã tạm giữ số tăng vật có liên quan.
Đồng thời mời 15 đối tượng này.
Về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Tối qua, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Là đơn vị liên tiếp phát hiện bắt giữ.
Xử phạt và đưa đi cách ly hai đối tượng.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình.
Ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng.
Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành xét nghiệm nhanh hai đối tượng.
Đều âm tính với SARS cov hai.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng.
Và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.
Liên quan đến việc một băng nhóm dùng hung khí.
Đuổi chém một nhóm khác.
Ở trước công viên văn hóa An Hòa.
Thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vào tối ngày 5 tháng 12 vừa qua.
Là một thanh niên không có liên quan.
Bị đứt lìa một bàn tay.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Đã bắt tạm giam 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Năm đối tượng bị bắt giữ là.
Lương Lâm Tuấn Kiệt, trú tại huyện An Biên.
Nguyễn Tấn Thành chú tại huyện Hòn Đất.
Nguyễn Hữu Hải, Nguyễn Thanh Điền và Huỳnh Quốc Chiến.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Trước đó do Điền và Hải có mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến.
Nên khi thấy người này đang ngồi uống nước.
Với một nhóm bạn, cả bọn đã rủ nhau về nhà.
Lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải.
Bất ngờ cầm dao xông đến chém liên tục.
Vào nhóm người của Trần Thiện Chiến đang ngồi uống nước.
Làm Chiến bị thương ở tay phải.
Còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém gây thương tích nặng.
Và đứt lìa bàn tay trái.
Gây án xong, cả bọn nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường.
Đem dao cất giấu rồi bỏ trốn.
Nhưng chưa đầy một ngày gây án.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối tượng lên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Mua bốn bánh heroin.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
sáng ngày mười một tháng mười hai
Tổ công tác do công an huyện Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Lực lượng biên phòng hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Hẹ.
Xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát.
Khống chế bắt giữ đối tượng.
Khám xét trên người và phương tiện.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ 4 bánh heroin.
Có trọng lượng khoảng 1.400 gram.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lầu A Dính.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.